Kê khống thông tin khách hàng mua thuốc bảo vệ thực vật, nâng khống số thuốc khách hàng mua để lấy số vật tư nông nghiệp của công ty lương thực Thoại Sơn đem bán, chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Trí Hiếu, sinh năm 1988, trú tại ấp Vĩnh Phú, xã Vĩnh An, huyện Châu Thành về hành vi tham mô tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, năm 2022, khi Hiếu làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lương thực Thoại Sơn đã kê khống thông tin khách hàng mua thuốc bảo vệ thực vật, nâng khống số thuốc bảo vệ thực vật mà khách hàng mua, sau đó chiếm đoạt số vật tư nông nghiệp của công ty bán ra bên ngoài với tổng giá trị tiền hàng là 449 triệu đồng.
Hiếu sử dụng số tiền trên tiêu xài cá nhân. Hành vi của Hiếu bị công ty phát hiện nên tố cáo đến cơ quan công an.
Trong quá trình điều tra vụ án.
Hiếu đã bỏ trốn khỏi địa phương. Ngày 27 tháng 12 năm 2022, Công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Trần Chí Hiếu về tội tham mô.
bằng các biện pháp nghiệp vụ lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng theo lệnh truy nã khi đối tượng trở về quê thăm nhà
Công an đã bắt giữ đối tượng theo lệnh truy nã khi đối tượng trở về quê thăm nhà.